Do ảnh hưởng của bão số 3, trong ngày 19 tháng 8, trên địa bàn Hà Nội đã có mưa lớn.
Nhiều tuyến phố trong khu vực nội đô đã ngập nặng từ 0,25 đến 0,4 mét.
Theo ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân, đến 21 h ngày 19 tháng 8.
Trên đường Thái Hà và Đống Đa, tình trạng đường bị ngập úng vẫn diễn ra.
Nền cao như này mấy lần nước vào trên nền mấy chục cm.
Hiện, công tác tiêu thoát úng trên các tuyến phố đang được công ty trách nhiệm hữu hạn.
Thoát nước Hà Nội tích cực triển khai nên tại nhiều tuyến đường bị ngập buổi chiều đã cơ bản hết úng.
nền cao như thế này mấy lần nước vào trên các tuyến phố đang bị ngập buổi chiều đã cơ bản hết úng
Nhưng mà cũng may là từ hôm qua nay các anh chị em công nhân ở công ty cấp thoát nước rất nhiệt tình, trách nhiệm.
Chứ không thì nước còn vào nữa, dâng cao nữa.
Theo thống kê của Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Đến 17 h ngày 19 tháng 8, bão số 3 đã khiến 3 người bị thương, có 11 ngôi nhà bị tốc mái, gần 100 cây bị đổ và gãy cành.
Hiện nay, trên địa bàn thành phố tuy không còn gió mạnh nhưng trời vẫn tiếp tục mưa và.
Dự báo tại khu vực Hà Nội, mưa lớn sẽ kéo dài đến hết ngày 20 tháng 8.
Vì vậy, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội đã yêu cầu các quận.
Huyện trên địa bàn thành phố tăng cường công tác trực ban và các phương án ứng phó với hoàn lưu sau bão.